Tháng trước đó, báo chí Bỉ liên tiếp đưa tin về sự kiện vật thể lạ xuất hiện trên bầu trời nước này. Hàng trăm nhân chứng đã khẳng định tận mắt chứng kiến và mô tả hình dạng trùng nhau.
Đó là một vật thể bay hình tam giác, có đốm sáng, xuất hiện ở khu vực biên giới tiếp giáp với nước Đức khoảng 6 dặm.
Thành phố Eupen, Bỉ, ngày 29 tháng 11 năm 1989, hai cảnh sát đang trên đường tuần tra.
Một vật thể bay phát sáng trên bầu trời xuất hiện ngay trong tầm mắt của họ.
Theo mô tả, đó là một vật bay không xác định.
Phát sáng thành chùm và lơ lửng trên bầu trời vào ban đêm. Were fixed to some type of triangular platform, as they described it.
Vật thể lạ xuất hiện khá gần đường và sau đó di chuyển chậm vào phía khu dân cư mà không phát ra tiếng động nào.
Hai cảnh sát quyết định bám theo đường bay của nó.
Họ bám theo cho tới tận hồ Gillette.
Trong khoảng gần một giờ đồng hồ, hai viên cảnh sát chứng kiến một sự việc lạ lùng.
một vệ sáng được bắn xuống một hồ
Một vệt sáng được bắn xuống mặt hồ.
Sau đó, nó bay ngược trở lại và quay vòng vòng trên mặt nước như một cá thể tách biệt khỏi vật bay kia.
Một lúc sau, hai viên cảnh sát tiếp tục chứng kiến vật thể lạ thứ hai tiến sát tới.
Nó cũng có hình dạng tam giác trông như chiếc thứ nhất.
Một cảnh tượng không thể tin nổi đang diễn ra ngay trước mắt họ trên mặt hồ Gilead.
Ngay lập tức, cả hai điện đàm về trung tâm.
Tất cả đều cho rằng họ ảo tưởng và đó là một câu chuyện bịa đặt.
Cho tới khi cùng nhận được báo cáo của 14 viên cảnh sát và hàng trăm nhân chứng sống quanh vùng.
Báo cáo đều trùng lặp về hình dạng và thời điểm xuất hiện của vật thể bay không xác định.
Các nhân chứng bao gồm hai nhân viên cảnh sát được yêu cầu phác thảo lại hình dạng của các vật thể lạ.
Tất cả đều thể hiện giống nhau ở điểm.
Đó là vật thể lớn hình tam giác.
Thật trùng hợp khi mà nó cũng trùng khớp với những gì mà hàng nghìn người Bắc Mỹ và châu Âu mô tả về vật thể.
Lạ xuất hiện trên bầu trời cách đó hơn 30 năm.
Màu đen, hình tam giác và chỉ xuất hiện vào ban đêm.
Trường hợp UFO xuất hiện ở Bỉ là sự kiện tiêu biểu nằm trong số hàng trăm nghìn báo cáo của nhiều nhân chứng qua hàng thập kỷ về việc phát hiện vật thể lạ.
Hình dạng của các UFO được mọi người mô tả qua nhiều năm, đa phần đều giống nhau như vậy.
Tuy vậy, các sự kiện xuất hiện UFO trước đó đều bị bưng bít thông tin.
Việc vật thể lơ lửng trên bầu trời Bỉ năm 1989 gần như trở thành sự kiện đầu tiên được công bố và nghiên cứu rộng rãi rằng có thật hay không các UFO, hay đó đơn thuần chỉ là những máy bay xuất hiện trên bầu trời.
Tôi không nghĩ đó là một chiếc máy bay. Các bạn hãy nhìn vào biểu đồ bay và độ cao của nó.
Có gì đó không bình thường. Đang bay ở độ cao khoảng 600 feet, nó bỗng vọt lên với tốc độ chóng mặt, sau đó lại lao thẳng xuống.
Ở thời điểm đó.
Tốc độ phải đột ngột tăng từ 324 lên hơn 1.222 km/h.
Đó dường như là không thể, ngoại trừ một vụ tai nạn máy bay.
Rất nhiều trường hợp tương tự trước đó cũng đã xảy ra.
Los Angeles, thành phố của những thiên thần, bang California.
đó là một đêm cuối tháng hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi hai một cơn bão lửa bóng xuất hiện trên không trung chiếu sáng cả thành phố

Tôi và anh trai cuống cuồng nhìn ra ngoài cửa sổ.
Các luồng đạn pháo lúc đó cùng tập trung vào một vật gì đó màu đen phát sáng trên bầu trời.
Những gì diễn ra hôm đó được lịch sử nhắc lại với tên gọi là trận chiến Los Angeles.
Đèn trong các tòa nhà đột ngột tắt ngấm.
Tất cả đèn chiếu sáng phòng vệ tập trung về một mục tiêu hình thoi.
Các nhân chứng xác nhận rằng khoảng 2.000 viên đạn pháo phòng không đã được bắn lên nhưng đều không có tác dụng, dường như vật thể kia được bảo vệ bởi một lớp áo giáp vô hình.
Buổi sáng hôm sau, ngoài đống đổ nát của một số ngôi nhà bị trúng đạn pháo, không có thứ gì của vật thể lạ kia được tìm thấy.
Đó cũng chỉ là một vài trong số nhiều vụ việc liên quan đến sự xuất hiện của những vật thể bay không xác định bị che giấu.
Mặc dù vậy, vẫn còn rất nhiều bằng chứng về sự tồn tại của người ngoài hành tinh cùng những vật thể lạ trong suốt chiều dài lịch sử.
Sự xuất hiện của các vật thể bay không xác định vẫn tiếp tục tiếp diễn và những vị khách bí ẩn này thậm chí còn tỏ ra táo bạo hơn.
Washington DC, ngày 19 tháng 7 năm 1900.
Vật thể bay bỗng dưng xuất hiện trên màn hình radar của trạm kiểm soát không lưu sân bay quốc gia Washington và căn cứ không quân Andrews.
Những vật đã được phát hiện ngay vị trí phía trên bầu trời của tòa nhà Quốc hội Hoa Kỳ.
Máy bay phản lực đã được lệnh triển khai ngay lập tức nhằm ngăn chặn vật thể lạ.
Tuy nhiên, nó ngay lập tức biến mất trước khi bị tiếp cận và tiếp tục xuất hiện ngay sau khi các máy bay chiến đấu hạ cánh.
Người ta thường xuyên ghi lại được những hình ảnh.
Vật thể bay không xác định bằng máy ảnh hoặc camera, nhưng vẫn chưa có bằng chứng thuyết phục nào về sự tồn tại của chúng.
Theo một tổ chức nghiên cứu về UFO, trung bình mỗi quý họ nhận được khoảng 1.000 báo cáo đã nhìn thấy đĩa bay, con số thực sự không tưởng.
Một số vật thể bay lạ hóa ra lại là máy bay thông thường.
Số khác là các vệ tinh hoặc bóng đo thời tiết, và thậm chí có cả những trò bịp bợm bằng kỹ thuật chỉnh sửa hình ảnh.
Thế nhưng dù sao vẫn còn đó khoảng 10%
Những vụ việc liên quan tới UFO khó có thể đưa ra được lời giải thích rõ ràng.
Cả hai phía ủng hộ và nghi ngờ đều đưa ra giả thuyết về bản chất UFO.
Những người ủng hộ giả định UFO là tàu vũ trụ của người ngoài hành tinh, vật thể đến từ chiều không gian khác.
Bộ máy thời gian được chế tạo trong tương lai bay ngược về hiện tại.
Sinh vật chưa biết trong khí quyển trái đất hay các hành tinh khác.
Máy bay bí mật của Nga hay Mỹ, cuộc tìm kiếm sinh vật ngoài trái đất cũng đã không còn giới hạn trong khuôn khổ địa cầu nữa.
Với công nghệ khoa học vượt bậc, các cuộc du hành hay phát tín hiệu vào không gian vẫn đang tiếp tục được tiến hành.
Tuy nhiên, thật khó để có thể nhận thức được sự rộng lớn ngoài sức tưởng tượng của vũ trụ.
Cho đến nay, những tin tức và bằng chứng về UFO vẫn chưa được khẳng định là đáng tin cậy.
Tuy nhiên, không cần đợi đến những giải thích cuối cùng của khoa học.
Bí ẩn về sự sống ngoài trái đất vẫn trở thành một hiện tượng đặc biệt có sức lan tỏa toàn thế giới.